Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành thông tư số 25/2020 quy định về việc lựa chọn sách giáo khoa trong cơ sở giáo dục phổ thông.
Thông tư này có hiệu lực từ ngày 11 tháng 10 và thay thế thông tư số 1 ngày 3.
Tháng 1. Hội đồng lựa chọn sách giáo khoa do Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thành lập, giúp Ủy ban nhân dân cấp tỉnh tổ chức lựa chọn sách giáo khoa.
Như vậy, từ năm học 2021-2022, việc lựa chọn sách giáo khoa sẽ do Ủy ban nhân dân cấp tỉnh thực hiện.
Quy trình lựa chọn sách giáo khoa được triển khai theo 4 bước.
Cơ sở giáo dục phổ thông đề xuất lựa chọn sách giáo khoa.
Phòng Giáo dục và Đào tạo tổng hợp báo cáo Sở Giáo dục và Đào tạo danh mục sách giáo khoa được các cơ sở giáo dục phổ thông đề xuất lựa chọn.
Sắp xếp theo thứ tự sách giáo khoa có số cơ sở giáo dục phổ thông đề xuất, lựa chọn từ trên cao xuống.
Sở Giáo dục và Đào tạo tổng hợp chuyển cho Hội đồng danh mục sách giáo khoa, Hội đồng tổ chức lựa chọn sách giáo khoa.
Sách giáo khoa được lựa chọn phải đạt trên 1/2 số phiếu đồng ý lựa chọn.
Ủy ban nhân dân cấp tỉnh đăng tải trên các trang phương tiện thông tin đại chúng danh mục sách giáo khoa được phê duyệt để sử dụng trong cơ sở giáo dục phổ thông.
Chỉ đạo cơ sở giáo dục và đào tạo thông báo danh mục sách giáo khoa được phê duyệt đến các cơ sở giáo dục phổ thông chậm nhất 5 tháng trước thời điểm bắt đầu năm học mới.